Chúng tôi vừa nhận được thông tin mà phóng viên ANTV Bắc Ninh vừa gửi về. Đó là công an thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh vừa bắt tạm giam đối tượng đã gây ra hàng chục vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn và các địa phương lân cận.
chúng tôi vừa nhận được thông tin mà phóng viên antv bắc ninh vừa gửi về đó là công an thị xã tử sơn tỉnh bắc ninh vừa bắt tạm giam đối tượng đã gây ra hàng chục vụ trộm gắp xe máy trên địa bàn và các địa phương lân cận